Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Ngày 18 tháng 11, Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân đã đến Đà Nẵng.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tại Việt Nam.
Thừa ủy quyền của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Đã long trọng đón đoàn Tổng thống Ấn Độ tại sân bay Đà Nẵng.
Ngay sau lễ đón, đồng chí Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Nẵng đã có buổi tiếp kiến Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ. Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao với Ấn Độ từ ngày 7 tháng 1 năm 1900.
Hai nước có mối quan hệ truyền thống lâu đời.
Ấn Độ tích cực ủng hộ Việt Nam trong các cuộc kháng chiến giành độc lập.
Thống nhất đất nước và sự nghiệp đổi mới phát triển kinh tế.
Kim ngạch xuất khẩu từ Đà Nẵng sang Ấn Độ năm 2017 ước đạt 1,7 triệu đô la Mỹ.
Tăng 10% so với năm 2007.
Riêng 9 tháng năm 2018 ước đạt 1,5 triệu đô la Mỹ, tăng 9% so.